Với máy in 3D được đánh giá là tiết kiệm được rất nhiều thời gian so với phương pháp xây dựng truyền thống và cũng cần ít nhân công hơn.
Thông thường với một tòa nhà nhiều căn hộ thế này, chúng tôi cần khoảng 5 người ở công trường, nhưng với công trình này chúng tôi chỉ cần khoảng 2 đến 3 người.
Sau chỉ 25 giờ là chúng tôi đã hoàn thành in tầng trệt với chỉ hai nhân công, đổi lại phương pháp thi công truyền thống sẽ mất 5 ngày với khoảng 5 nhân công.
Lợi thế về mặt nhân công được các chuyên gia trong ngành đánh giá cao vì ngành xây dựng hiện đang đối mặt với tình trạng thiếu hụt nguồn nhân công, đặc biệt là nhân công tay nghề cao.
Hiện tại, các công ty xây dựng của chúng tôi đang phải đối mặt với sự thiếu hụt lao động trẻ, có nhiệt huyết với nghề xây dựng và với chiếc máy in này, chúng tôi có thể thay đổi cách nhìn về nghề xây dựng.
Độ bền của những căn nhà in 3D lại vượt trội hoàn toàn so với kiểu nhà xây theo cách truyền thống.